Chỉ từ sáng đến trưa ngày bảy tháng 2, tại thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp xảy ra 3 vụ cháy lớn.
May mắn không có thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi trong các vụ cháy này.
Các vụ cháy cũng là cảnh báo về an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tp Hcm khi mùa khô đang bắt đầu vào cao điểm.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày bảy tháng 2, xảy ra vụ cháy tại quán ăn ở địa chỉ 528 đường Phạm Văn Đồng, quận Bình Thạnh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 12 giờ 15 phút, ngọn lửa đã được khống chế không để cháy lan.
Vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi phần lớn quán ăn cùng nhiều tài sản bên trong.
Một ngôi nhà nằm kế bên cũng bị cháy xém.
Nguyên nhân cháy có khả năng là trong lúc hàn xì, sửa chữa bên trong quán, thợ hàn vô ý để tia lửa điện bắn trúng vật dễ cháy gây cháy lớn.
Trước đó vào khoảng 9 giờ sáng, một vụ hỏa hoạn khác cũng đã xảy ra tại khách sạn cao 4 tầng nằm trong hẻm nhỏ đường Quang Trung, quận Gò Vấp.
Lúc này đang có nhiều người bị mắc kẹt bên trong.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Gò Vấp đã điều động lực lượng đến dập lửa và giải cứu, hướng dẫn 4 người bị kẹt lại thoát ra ngoài an toàn.
Vụ cháy trên cũng đã thiêu dụi nhiều tài sản của khách sạn.
Cùng thời điểm trên, một vụ hỏa hoạn khác cũng đã xảy ra tại một ngôi nhà 2 tầng trên đường Trường Chinh, quận Tân Phú, gây thiệt hại về tài sản của người dân.